Trong hai ngày 31 tháng 1 và ngày 1 tháng 2, tại Bệnh viện Đà Nẵng, Công đoàn Bệnh viện tổ chức chương trình.
Chuyến xe nghĩa tình chở hàng trăm bệnh nhân, người nhà bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi về quê vui xuân đón Tết.
Dịp cuối năm, nhu cầu về quê tăng cao, việc đi lại của người bệnh càng gặp nhiều khó khăn.
Những chuyến xe nghĩa tình của Bệnh viện Đà Nẵng tổ chức đã giúp cho những bệnh nhân nghèo.
Vơi bớt nỗi đau bệnh tật, giảm bớt chi phí trong thời gian điều trị tại bệnh viện. Cũng nhờ là có đầu ngành, công ty và cũng nhờ bác sĩ ở ngoài này tận tình rất cứu chữa em tôi Việt Nam mới được là về nhà thăm Tết. Rồi cũng nhờ có công ty là chia sẻ là giúp đỡ cho em tôi mất rất cảm ơn. Đến thời điểm mà những ngày mà.
Cuối năm thì xe cộ thì cũng là một cái vấn đề đặt ra, thì người bệnh không có mang trong mình những cái bệnh tật rất là nặng.
Hoặc là những bệnh nhân vừa khỏi bệnh thì người ta cũng không khỏi rất là khó khăn.
Trong cái vấn đề mà đáp những cái chuyến xe để đi về quê.
Thì đó một trong những cái điều khó khăn đó mà chúng tôi nghĩ đến là phải chăng nên chăng có những cái chuyến xe.
Đưa người bệnh trực tiếp từ bệnh viện để đưa người ta về cùng với gia đình để mà đón xuân.
Cùng với gia đình trong cái.
Những ngày cuối năm như thế này.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện tấm lòng của cán bộ, bác sĩ, nhân viên y tế.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng đối với người bệnh đang điều trị tại bệnh viện.